Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu dẫn đầu đã đến thăm tỉnh Bạc Liêu. Cùng đi với đoàn có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu cảm ơn những tình cảm và sự đón tiếp nồng ấm, thắm tình hữu nghị của chính quyền nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã dành cho đoàn.
Chủ tịch Quốc hội Lào đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của tỉnh Bạc Liêu trong quản lý, điều hành, phát triển toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong chăm lo đời sống nhân dân, bảo đảm các vấn đề an sinh xã hội.
Phát biểu kết thúc buổi làm việc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Bạc Liêu.
Góp phần thắt chặt thêm mối quan hệ anh em thân thiết giữa hai nước.
Cũng trong ngày 9 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu cùng đoàn đại biểu cấp cao đã đến thăm dự án nhà máy điện gió Bạc Liêu tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Dự án được triển khai trên khu vực bãi bồi ven biển, hiện đã hoàn thành hai giai đoạn của dự án với tổng số 62 trụ tua bin.
Có công suất 99,2 MW, tổng vốn đầu tư 5.200 tỷ đồng.
Đây là dự án kinh tế lớn nhất của tỉnh Bạc Liêu tính đến thời điểm hiện nay.
Đồng thời là dự án điện gió đầu tiên ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, là dự án điện gió thứ hai trong cả nước.